Trong bối cảnh mưa lớn tại nhiều địa phương khiến hàng nghìn người phải sơ tán.
Chính quyền Trung Quốc đã cảnh báo nguy cơ thời tiết khắc nghiệt và các đợt thiên tai xảy ra tại nước này trong tháng 7.
Trong ngày 4 tháng 7, giới chức Trung Quốc đã phát đi cảnh báo về thảm họa do mưa lớn gây ra ở các vùng rộng lớn ở miền Trung và Tây Nam của nước này.
Cơ quan khí tượng cảnh báo Trung Quốc sẽ phải hứng chịu hàng loạt thảm họa thiên nhiên trong tháng 7, bao gồm bão, lũ và nhiệt độ cao.
Trong khi đó, tại nhiều khu vực khác ở Trung Quốc vẫn đang trong tình trạng nắng nóng bất thường.
Tháng 6 vừa qua, thủ đô Bắc Kinh đã trải qua tổng cộng là 14 ngày có nhiệt độ vượt ngưỡng 35 độ C, tương đương với mức kỷ lục ghi nhận vào tháng 7 năm 2000.